Thưa quý vị, tăng khả năng tiếp cận và hấp thụ tín dụng, nhất là đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tăng tháo gỡ vướng mắc pháp lý và chất lượng tín dụng, tăng cường giám sát kiểm tra và phòng ngừa rủi ro.
Chống tham nhũng tiêu cực, giảm lãi suất cho vay, giảm chi phí giao dịch hoạt động, giảm thủ tục hành chính.
Giảm phiền hà, sách nhiễu, giảm tiêu cực, lợi ích nhóm, sân sau.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại hội nghị triển khai nhiệm vụ điều hành chính sách tiền tệ năm hai nghìn.
Tập trung tháo gỡ khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng và ổn định kinh tế vĩ mô.
Vừa diễn ra sáng nay ngày 14 tháng 3.
Theo Ngân hàng Nhà nước, đến cuối năm 2023, tín dụng toàn nền kinh tế tăng 13,78% so với cuối năm 2022.
Năm 2023 đã 4 lần giảm lãi suất điều hành, tạo điều kiện.
Tiên quyết để giảm lãi suất huy động và cho vay, tỷ giá cơ bản ổn định.
Lãi suất vay mới năm 2023 giảm 2,5% một năm so với cuối năm 2022.
Tính đến cuối tháng 2 năm 2024, lãi suất huy động bình quân ở mức 3,3% một năm, giảm khoảng 0,2.
Và lãi suất cho vay bình quân ở mức 6,3% một năm, giảm khoảng 0,7% một năm so với cuối năm 2023.
Bảo đảm thị trường tiền tệ ngoại hối hoạt động ổn định, thông suốt và trong tầm kiểm soát.
Và hỗ trợ tích cực doanh nghiệp, người dân vượt qua khó khăn.
Phục hồi sản xuất kinh doanh, tạo việc làm, sinh kế, đẩy mạnh tín dụng cho nền kinh tế.
Nâng cao khả năng tiếp cận vốn.
Các đại biểu đã nêu những nút thắt nguyên nhân vì sao doanh nghiệp kêu thiếu vốn, khó tiếp cận vốn tín dụng.
Vấn đề cung ứng tín dụng của hệ thống ngân hàng đối với nền kinh tế từng ngành, từng lĩnh vực.
Cùng với đó là nêu các biện pháp tháo gỡ về giải pháp về lãi suất, thủ tục, hồ sơ vay vốn, tài sản bảo đảm.
Các biện pháp về bảo lãnh, các biện pháp về truyền thông, công nghệ, bảo đảm việc cung ứng vốn không ách tắc.
Chậm trễ, không đúng thời điểm và vấn đề cung ứng vốn tín dụng có trọng tâm, trọng điểm, tập trung cho sản xuất kinh doanh.
Tăng trưởng tín dụng nên đi đôi với xem xét chính sách tài chính, miễn giảm, gia hạn thuế, phí, lệ phí và tiền thuê đất.
Để hỗ trợ cho người dân và doanh nghiệp điều chỉnh biểu thuế suất thu nhập cá nhân để khoan sức dân, tăng khả năng tiêu dùng.
Chúng tôi kiến nghị tổ công tác chính phủ, các bộ ngành và chính quyền các địa phương.
Cùng ngành ngân hàng quyết liệt triển khai các biện pháp tháo gỡ vướng mắc thủ tục, giấy phép cho các doanh nghiệp.
Thực hiện các dự án đầu tư trong các lĩnh vực bất động sản, lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Tạo công ăn việc làm và từ đó hỗ trợ cho công tác giải ngân tín dụng.
Chúng tôi cũng rất mong là Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giữ cái chính sách về lãi suất tối ưu và ổn định.
Để tránh ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh và đầu tư của tập đoàn nói riêng và các doanh nghiệp nói chung.
Kết luận hội nghị, cùng với biểu dương Ngân hàng Nhà nước và toàn ngành ngân hàng.
Các tổ chức tín dụng, các cấp, các ngành liên quan về sự nỗ lực, cố gắng và những kết quả đạt được trong thời gian qua.
Đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chỉ rõ.
Thời gian qua, việc cơ cấu lại nguồn vốn lãi vay, chính sách lãi vay chưa phù hợp.
Chưa tương xứng với dư địa và không gian chính sách tiền tệ.
Tăng trưởng tiến dụng 2 tháng đầu năm không cao, dù số tiền gửi tại các tổ chức tín dụng là rất lớn.
Hiện trên 13,6 triệu tỷ đồng so với 13,8 triệu tỷ đồng vào cuối năm 2019.
Mặt bằng lãi suất cho vay tuy đã giảm nhưng chưa tương xứng với mức giảm của mặt bằng lãi suất huy động.
Lãi suất cho vay đối với các khoản vay hiện tại còn đang cao.
Nhiều doanh nghiệp phản ánh tiếp cận tín dụng còn khó khăn và lãi suất cho vay còn cao.
Cùng với đó là nợ xấu có xu hướng gia tăng và tiềm ẩn rủi ro.
Một số vụ việc như vụ SCB cho thấy việc giám sát phải chặt chẽ, hiệu quả hơn.
Kết quả thực hiện một số chương trình tín dụng ưu đãi chưa đạt như kỳ vọng.
Như gói 120.000 tỷ đồng xây dựng nhà ở xã hội.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng giao nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành liên quan.
Đặc biệt giao Bộ Tài chính tiếp tục điều hành chính sách tài khóa phối hợp đồng bộ, chặt chẽ.
Hài hòa với chính sách tiền tệ, rà soát hoàn thiện các quy định liên quan đến chứng khoán.
Trái phiếu doanh nghiệp, phát triển thị trường chứng khoán trở thành kênh huy động vốn dài hạn hiệu quả của doanh nghiệp.
Tập trung triển khai giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động của quỹ bảo lãnh tín dụng cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đối với các tổ chức kinh tế và người dân, Thủ tướng đề nghị thực hiện sản xuất kinh doanh đúng pháp luật.
Và phối hợp cùng với nhà nước cùng hoàn thiện cơ chế chính sách.
Trong đó phối hợp chặt chẽ với các tổ chức tín dụng để sử dụng hiệu quả vốn tín dụng, nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh.